Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành lắp đặt thử nghiệm hệ thống giám sát, cảnh báo ngập nước tại 15 điểm thường xuyên bị ngập.
Đây là một trong các giải pháp nhằm giám sát, cảnh báo tình trạng ngập nước và thông báo rộng rãi đến người dân.
Để chủ động ứng phó ngập nước khi có chiều cường và mưa lớn.
Đường Quốc Hương và đường Nguyễn Văn Hưởng thuộc địa bàn quận 2 thành phố Hồ Chí Minh là hai trong số 15 địa điểm.
Được lắp đặt hệ thống cảnh báo ngập trong đợt thử nghiệm lần này.
Các điểm còn lại nằm trên địa bàn quận 8, quận 9, quận Gò Vấp, quận Thủ Đức và huyện Bình Chánh.

Từ đó sẽ nội suy theo cốt.
đường quốc hương và đường nguyễn văn hưởng thuộc địa bàn quận hai tp hcm là hai trong số mười năm địa điểm

Thiết bị cảnh báo ngập có chức năng thu thập dữ liệu thông qua chip cảm biến áp suất.
Sau đó dựa trên các mức ngập nước trên bản đồ mà gửi tin nhắn cảnh báo đến người dân thông qua các ứng dụng tương tác trên hai.
Như vậy sẽ giúp người dân có thể biết được các điểm ngập và tìm đường đi gần nhất để tránh.
Sau đợt thử nghiệm này, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ nhân rộng thêm từ 30 đến 50 điểm trên toàn thành phố.
Qua đó sẽ giúp cho người dân thuận lợi hơn khi có xảy ra tình trạng ngập nước do mưa lớn hoặc triều cường. Bước tiếp theo, chúng tôi sẽ thực hiện theo đơn đặt hàng của Ủy ban Thành phố Hồ Chí Minh, đó là sẽ triển khai nhân rộng, phối hợp cùng với trung tâm.
Thoát nước đô thị thành phố ODC để chúng tôi phủ tất cả các điểm còn đang ngập hoặc là triều cường. Bên cạnh những cái phần mềm kết nối phát triển gắn với cái phát triển của internet, ứng dụng trên internet.
Thì cái phần cứng là những cái cảm biến, những cái hệ thống vi cơ điện tử là không thể thiếu trong hệ thống này.
Và nó có nhiều cái tiềm năng ứng dụng vào trong các cái lĩnh vực của cái đô thị thông minh như là giao thông, như là y tế, như là giáo dục.
Dự án lắp đặt cảm biến áp suất cảnh báo ngập là một sản phẩm trong chương trình MEMS.
Thuộc chương trình phát triển vi mạch Thành phố Hồ Chí Minh.
Ứng dụng vào xây dựng thành phố thông minh.
Dự kiến vào cuối tháng 10 này, các hệ thống này sẽ vận hành.
Người dân có thể tải ứng dụng về điện thoại hoặc có thể truy cập vào website để biết được tình hình ngập nước và phòng tránh.